Không đồng ý với chủ trương xây dựng nhà máy đốt rác tại bãi rác Khánh Sơn.
Trong 2 ngày là ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 7, rất nhiều người dân sống xung quanh bãi rác này đã chặn đường.
Và không cho xe đổ rác vào khu vực bãi đỗ.
Tình trạng trên đã gây ùn ứ hơn 1.000 tấn rác trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong 2 ngày qua.
Và đến sáng nay, các lực lượng chức năng đã vận động thuyết phục người dân.
Để các xe vận chuyển rác vào bãi rác Khánh Sơn hoạt động trở lại.
Vào thời điểm sáng nay, tại điểm tập kết rác tạm thời tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Hàng chục tấn rác sinh hoạt đủ loại đang bốc mùi nồng nặc.
Địa điểm tập kết nằm ngay sau lưng bến xe Đà Nẵng.
Rác vừa gây ô nhiễm môi trường, vừa làm mất mỹ quan đô thị.
Rác tồn đọng trong gần 2 ngày qua đã ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe.
Cũng như cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Cái đống rác ở sau bến xe đường Tú Mở ở đây là ùn ứ từ lâu rồi.
Ảnh hưởng nhất thứ nhất là giao thông.
Dân đi ngang đi lại là phải bậm mũi, bịt mũi là.
Khi mà đi ngang qua bãi rác này.
Tôi xin đề nghị với lại chính quyền địa phương là.
Cho nghĩa là môi trường xuống dụng cái khu vực này cho xanh và sạch đẹp thành phố.
Cũng nằm trong tình trạng tương tự.
Bãi tập kết rác trên đường Đỗ Anh Hàn, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Do không được chuyển đi nên ùn ứ ngày càng nhiều.
Bốc mùi hôi thối khắp khu dân cư.
Mấy ngày gần đây thì lại rác các nơi là xe của công ty môi trường.
Kết thúc đấy.
Cả cái vùng này là bị ô.
rồi mùi hôi
Ruồi, muỗi, rồi mùi hôi, rất hôi thối, ảnh hưởng đến cuộc đời sống của bà con và bà con rất bức xúc.
Tôi thay mặt cho bà con kiến nghị các cấp chính quyền là phải ra tay.
Quyết liệt, dứt khoát, hiệu quả.
Có biện pháp, có chế tài.
Trước tình hình trên, chiều qua lãnh đạo.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có cuộc họp khẩn.
Và yêu cầu chính quyền quận Liên Chiểu.
Và phường Hòa Khánh Nam tổ chức vận động cá nhân.
Chấm dứt hành vi ngăn chặn phương tiện vận chuyển rác.
Vào khu vực bãi rác Khánh Sơn.
Đồng thời yêu cầu huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Để giải phóng toàn bộ số rác tồn lưu.
Tại các khu dân cư.
Bảo đảm đến hết ngày hôm nay.
Các hoạt động thu gom rác thải trên địa bàn thành phố.
Trở lại hoạt động bình thường.